Thành phố Nha Trang hiện đang khẩn trương di rời 400 hộ dân tại những khu vực có nguy cơ sạt lở để ứng phó với bão số 9.
Để chủ động ứng phó bão số 9, thành phố Nha Trang yêu cầu các địa phương, cơ quan, đơn vị chủ động ứng phó với bão theo phương châm 4 tại chỗ.
Cập nhật thông tin, tăng cường tuyên truyền về cơn bão, ra soát bổ sung những điểm sung yếu có nguy cơ sạt lở.
Bố trí lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ chốt chặn, phân luồng giao thông, cố gắng đảm bảo cấp điện nước, thông tin liên lạc.
Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang chỉ đạo các xã phường phải di dời cho được 400 hộ dân ở 71 điểm sung yếu trên địa bàn. Sau cái cơn bão số 8 vừa qua thì những cái thiệt hại mất mát về người và của trên thành phố Nha Trang thì những bài học kinh nghiệm rút ra là chúng ta cần phải tuyên truyền vận động người dân sớm hơn để biết di dời và tránh xa những nơi sung yếu, những nơi không an toàn, để từ đó có cơ sở để mà chăm sóc được tốt hơn và tránh ra những cái tình trạng sạt lở, vùi lấp đất đá và bà con.
Trước đó, trong đợt mưa lũ vừa qua, thành phố Nha Trang có 19 người chết, một người mất tích, 28 người bị thương, 124 nhà sập hoàn toàn, 17 nhà sập một phần, ước tính thiệt hại gần 20 tỷ đồng.